Và các bạn, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Đến nay, Việt Nam có 946.043 ca mắc COVID-19, trong đó 835.406 ca đã được chữa khỏi. Có 10 địa phương đã 2 tuần chưa có F0 lây nhiễm thứ phát. Toàn bộ xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội phải thực hiện.
Xã hội theo cấp độ 4, tức là mức độ phòng dịch cao nhất trong vòng một tuần, bắt đầu từ ngày 4 tháng 11. Sở Y tế Hà Nội vừa thông tin về sự cố y khoa trong tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Tại trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai.
Vào ngày 3 tháng 11, trạm y tế xã Yên Sơn tổ chức tiêm chủng cho các cháu.
Từ 1 đến 6 tháng tuổi trên địa bàn.
Tuy nhiên, trong quá trình tiêm chủng đã xảy ra sự cố.
Cán bộ y tế tiêm nhầm vaccine Comirnaty ngừa COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech.
Cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố đã chỉ đạo khẩn trương.
Chuyển các cháu đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, cơ sở chuyên khoa đầu ngành.
Về nhi của thành phố để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Hiện tại thì tình trạng sức khỏe của các cháu đều đã ổn định.
Một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm.
Không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã có chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện.
Và trung tâm và trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ dây chuyền tiêm gồm 4 cán bộ y tế.
Và đình chỉ công tác đối với các cán bộ y tế trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm.
Và giả soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn thành phố.
Tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều tối qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã phối hợp với công an thị xã Cai Lậy xác minh điều tra, tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 11 vừa qua tại khu phố 2, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Ngô Thanh Nhàn sinh năm 1985, trú tại khu phố 3 phường 2 thị xã Cai Lậy.
Và Võ Hồng Tuấn sinh năm 1980, trú tại khu phố 2 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Nạn nhân bị đâm dẫn đến tử vong là anh Trang Văn Tú.
Đang tạm trú tại một nhà trọ trên địa bàn khu phố 3, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Qua làm việc ban đầu, Tuấn khai nhận giữa Tuấn và anh Tú có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào đêm ngày 3 tháng 11, Tuấn đi cùng với Nhàn tìm anh Tú để giải quyết.
Khi anh Tú đang ở tại nhà một người bạn trên địa bàn khu phố 2 phường 5.
Thì Tuấn và Nhàn đến, cả ba người cự cãi rồi xảy ra xô xát đánh nhau.
Hậu quả anh Tú bị thương nặng, được mọi người đưa đi cấp cứu và sau đó tử vong.
Cơ quan chức năng thu giữ một con dao gần hiện trường.
Một con dao tại nhà của Ngô Thanh Nhàn và một số đồ vật có liên quan.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang liên tiếp xảy ra các vụ thảm án gây rúng động.
Và bàng hoàng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Mà nguyên nhân chính xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ án đau lòng xảy ra không chỉ cảnh báo về sự lệch lạc.
Trong nhận thức, lối sống của một số đối tượng.
Mà còn là bài học đáng suy ngẫm về mối quan hệ và văn hóa ứng xử trong mỗi gia đình.
Sau 53 giờ tiến hành điều tra truy bắt, ban chuyên án công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu sinh năm 1976.
Tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Là đối tượng gây ra vụ thảm án giết ba người là bố, mẹ và em gái.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 10 tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, lời khai nhận của Hiếu về lý do ra tay sát hại.
Chính những người thân nhất trong gia đình đã khiến dư luận càng thêm bất bình.
Thù ở cái chỗ là bắt em nhận cái chỗ.
Nhận không phải là con đi tù về rồi.
Xong là trước kia thì không cho em gặp con em lần nào.
Xong là về nhà lại giấu có con đi đâu.
Xong lại nó cho một cái thằng khác đến đóng giả.
Bắt em phải nhận liên tục trong thời gian từ lúc về từ ngày 13 đến ngày 22.
Thế em bức xúc quá không chịu được xong mới xây ra.
Cái chuyện hôm đấy uống rượu.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021.
Thông tin về việc tại xóm trước thôn Thống Nhất, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa.
Xảy ra vụ án giết người gây hoang mang cả một vùng quê yên bình.
Đối tượng là Nguyễn Quốc Yên đã cướp đoạt mạng sống của chính vợ mình.
Bằng những nhát búa chí mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Không tìm được tiếng nói chung trong thời gian dài.
Đối tượng đã sinh lòng ghét bỏ.
Đến 8 giờ tối ngày 17 tháng mười.
Hai vợ chồng đối tượng xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn. Là đánh nhau thôi, là tôi vạ bà thôi, tôi vạ ra thì bắt đầu tôi vạ mấy cái bà ngã xuống rồi bây giờ bà kêu lên. Tôi hôm nay tôi điên ngô lắm rồi, phải tôi điên rồi. Nay mà kêu này là đúng tôi vô tôi đánh thật. Càng kêu mà ông đánh. Càng kêu tôi càng đánh. Những cái việc nó đã xảy ra như thế này, hậu sự xảy ra này, tôi rất là. Theo thống kê.